các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau khi mắc căn bệnh này, bệnh nhân bị mắc các triệu chứng về hô hấp và thần kinh, mất vị giác và khứu giác.
Người bệnh bị mệt mỏi kéo dài và phải nỗ lực rất nhiều mới có thể tập trung tâm trí và sức lực cho việc trở lại làm việc.
Căn bệnh ảnh hưởng nghiêm trọng đến người già và những người béo phì.
Thoạt nghe các triệu chứng rất giống COVID-19, nhưng đây là dịch cúm Nga, một đại dịch được ghi chép đầy đủ đầu tiên trên thế giới.
Xảy ra khi thuyết mầm bệnh hiện đại nổi lên và thuyết khí độc bị xóa bỏ, mở ra kỷ nguyên mới của khoa học y tế hiện đại.
Các tài liệu ghi chép cho biết đại dịch cướp đi sinh mạng của 1 triệu người trên toàn thế giới.
Các chuyên gia cho rằng căn bệnh này nhiều khả năng đã kéo dài và có thể vẫn xuất hiện dưới một số hình thức nào đó ở thời điểm hiện nay.
Tiến sĩ Harald Breschel, biên tập viên của tạp chí Công nghệ sinh học vi sinh vật cho biết.
Dịch tễ học và các triệu chứng lâm sàng của bệnh cúm Nga giống với COVID-19 nhiều hơn so với các bệnh cúm khác.
Sau khi xem xét đại dịch nào có thể đóng vai trò mô hình tốt nhất để dự đoán diễn biến của COVID-19.
Ông nhận thấy rằng dịch cúm Nga là sự lựa chọn phù hợp hơn cả.
Chuyên gia Brusso nói.
Bệnh cúm Nga thực sự là phù hợp nhất mà tôi có thể dựa vào khi tìm kiếm một đại dịch liên quan đến đường hô hấp quy mô tương đương với COVID-19.
Được ghi nhận đầy đủ về mặt y tế.
Cũng giống như COVID-19, căn bệnh này không gây ảnh hưởng nhiều đến trẻ em.
Nếu bị mắc thì trẻ chỉ xuất hiện những triệu chứng nhẹ.
Nhưng bệnh gây nguy cơ tử vong rất cao ở người cao tuổi và những người có bệnh lý nền như tim, lao phổi hoặc tiểu đường.
Gần 10% số ca mắc bị triệu chứng kéo dài, được các bác sĩ châu Âu mô tả là tác động xấu lâu dài.
Tương tự như COVID-19, các tài liệu ghi chép cho biết bệnh nhân khả năng lây nhiễm cho người khác trước khi xuất hiện triệu chứng và đôi khi bị tái nhiễm.
Một số người tin rằng virus gây bệnh cúm Nga vẫn tồn tại đến ngày nay với tên gọi OC43, loại virus phổ biến thường gây bệnh ở đường hô hấp trên.
Đa phần bệnh nhân có các triệu chứng nhẹ, nhưng nhiều người có thể bị viêm phế quản, viêm tiểu phế quản và viêm phổi.
Triệu chứng của nó có thể bị nhầm lẫn với triệu chứng covid.
Tiến sĩ Arijit Kravachati, giám đốc điều hành Fractal Therapeutics, đồng thời là nhà nghiên cứu COVID-19 cho rằng.
Nếu giả thuyết này là đúng, thì bệnh cúm Nga có thể vẫn âm thầm lây lan và đôi khi gây tử vong.
Một nghiên cứu năm 2021 được công bố trên tạp chí Nature cho biết tỷ lệ tử vong ở người phải nhập viện do nhiễm OC43 là 9,1.
Mặc dù nghiên cứu chỉ theo dõi 77 bệnh nhân tại một bệnh viện ở Hàn Quốc từ 2012 đến 2017.
Một tương lai như vậy có thể đang chờ đợi dịch bệnh COVID-19, chuyên gia Brusso đánh giá.
Ông nói về khả năng COVID-19 tồn tại trong tương lai.
Đây là điều mà các nhà virus học nghiên cứu về sự tiến hóa của virus dự đoán có thể xảy ra với virus SARS-CoV-2.
Chuyên gia Brussels nói rằng một số người cho rằng biến thể Omicron đang chiếm đa số hiện nay có thể đã đi theo hướng này.
Vì nó ít ảnh hưởng phổi hơn và tấn công chủ yếu vào đường hô hấp trên.
Ông cũng hy vọng Omicron sẽ là biến thể cuối cùng đánh dấu sự kết thúc giai đoạn cấp tính của dịch COVID-19.
Những sự trùng hợp giữa hai đại dịch này khiến sự kết thúc của COVID-19 được cho là có khả năng giống với dịch cúm Nga.
Tuy nhiên, đại dịch hiện nay sẽ thật sự kết thúc như thế nào thì vẫn là câu hỏi chưa có lời giải đáp.
Vì những diễn biến phức tạp của nó trong suốt thời gian qua.